Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy tỉnh Tuyên Quang.
Về công tác lãnh đạo, chỉ đạo quán triệt thực hiện nghị quyết 26.
Nghị quyết nhằm tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất.
Năng lực và uy tín ngang tầm nhiệm vụ gắn với kết quả thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Khóa 12, một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Quán triệt nội dung yêu cầu kiểm tra, đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, qua công tác kiểm tra nhằm rà soát.
Hệ thống lại kết quả đã thực hiện nhằm chuẩn bị tốt các điều kiện tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đồng chí đề nghị sau đợt kiểm tra này, các cấp ủy Đảng của tỉnh Tuyên Quang tiếp tục kiểm tra cấp dưới để tháo gỡ ngay những vướng mắc.
Thay mặt Ban Thường vụ Tỉnh ủy, đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang phát biểu tiếp thu ý kiến chỉ đạo của đoàn kiểm tra.
Đồng thời quán triệt tới Ban Thường vụ và các tổ chức Đảng được kiểm tra cần thực hiện nghiêm túc, đúng nội dung, tiến độ theo kế hoạch, chuẩn bị báo cáo và các tài liệu liên quan.